Một là bây giờ gì mình phải làm sao để mà tạo ra được cái kinh tế cho gia đình, để góp phần cùng với gia đình để là từng bước cái cuộc sống cho gia đình, cho con cái là được lên.
Cái thứ hai nữa đó là tham gia sinh hoạt với cựu chiến binh đó thì hùn vốn là để mà cho anh em mà xây dòng với nhau trong lúc anh em khó khăn rồi là mình sẵn sàng.
Qua cái tiếp thu cái học tập nghị quyết mà học tập làm theo tấm gương đạo đức của Bác thì mình lại càng có cái suy nghĩ nhiều hơn.
Tức là mình có cái nhiều tâm đắc hơn, thấy bà con địa phương mà có cái gì khó khăn thì mình hỗ trợ được là mình sẵn sàng. Lực lượng vũ trang nhân dân.
Họ là ba trong số những gương mặt tiêu biểu của tỉnh Sóc Trăng được chọn tham dự hội nghị biểu dương người có công tiêu biểu toàn quốc năm 2018.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với báo Nhân dân.
Cùng một số bộ ngành liên quan.
Và được đề xuất xem xét tặng bằng khen vì có thành tích xuất sắc vượt khó vươn lên làm giàu.
Không chỉ thể hiện bản chất bộ đội Cụ Hồ, mà ở họ còn là những tấm gương thực hành tốt lời Bác Hồ dạy trong đời thường.
Qua việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh theo tinh thần chỉ thị 03 của Bộ Chính trị.
Với cái phương châm là tàn nhưng không phế thì các cô chú thương binh.
Gia đình liệt sĩ luôn cố gắng tự lực vươn lên làm kinh tế để cải thiện cuộc sống gia đình.
Thì còn luôn là tấm gương sáng để cho con cháu cũng như là bà con lối xóm học tập noi theo.
Qua đó phát huy được cái tính đoàn kết trong cộng đồng dân cư ở địa phương.
Và cái thắt chặt thêm cái tình làng nghĩa xóm ở địa bàn cư trú.
Cuộc vận động học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh đã lan tỏa rộng khắp cả nước.
Ở mỗi nơi lại có những nhân vật điển hình tiêu biểu.
Mỗi điển hình làm theo lời Bác đều gắn với những việc làm cụ thể, thiết thực.
Mỗi một việc làm lại có ý nghĩa cao cả trong xây dựng cơ sở địa phương vững mạnh.
Góp phần xây dựng đất nước giàu đẹp, tiến bộ, văn minh.
Đúng như lời Bác Hồ từng nói, một tấm gương sống còn có giá trị hơn cả trăm bài diễn văn tuyên truyền.